Chiều ngày 14 tháng 9 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tiếp đại sứ Maroc tại Việt Nam.
Ông Enhosin Padani đến chào từ biệt nhân dịp kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chúc mừng đại sứ đã kết thúc thành công nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chủ tịch nước bày tỏ ghi nhận những đóng góp của Đại sứ El Hosn Fadani trong việc tăng cường quan hệ hữu nghị.
Và hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Maroc trong hơn 10 năm qua.
Cũng như với vai trò là trưởng đoàn ngoại giao tại Hà Nội.
Chủ tịch nước đánh giá cao việc Maroc là một trong những nước đi đầu ở châu Phi về cam kết chống biến đổi khí hậu.
Đặc biệt trong lĩnh vực phát triển năng lượng sạch.
Chủ tịch nước đề nghị hai nước tiếp tục phối hợp chặt chẽ hơn nữa tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Đề nghị Maroc ủng hộ ứng cử viên của Việt Nam vào các vị trí Tổng giám đốc UNESCO.
Hội đồng Ủy ban luật quốc tế ILC, tái cử vào Hội đồng điều hành Liên minh Bưu chính Thế giới UPU.
Đại sứ El Hosn Fadani cảm ơn Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ El Hocine Fadani khẳng định sẽ tiếp tục nỗ lực đóng góp vào sự phát triển của quan hệ hữu nghị hợp tác Maroc Việt Nam.